Bất đồng quan điểm là tình huống bất cứ gia đình sống nhiều thế hệ nào cũng đều gặp phải.
Nhất là khi bố mẹ đã ở tuổi xế chiều và con cái cùng chăm sóc cháu.
Ông bà là những người thân yêu với mỗi một đứa trẻ.
Hiện nay, nhiều bố mẹ vì bận rộn với công việc nên thường xuyên phải nhờ vả ông bà trông nom và chăm sóc con cái.
Tuy nhiên, sự quan tâm chăm sóc của ông bà với những đứa cháu yêu lại dễ dàng trở thành một trong những nguyên nhân.
Khiến cả gia đình mâu thuẫn do khoảng cách thế hệ khiến cho quan điểm đối với việc nuôi dạy con có những điểm khác biệt rõ ràng.
Dưới đây là một trong những tình huống thường gặp nhất trong cuộc chiến chăm trẻ giữa hai thế hệ mà chương trình đã ghi lại được. Họa sĩ, đúng rồi, thì ông nhìn bàn tay cháu biết ngay. Ông này là bàn tay là.
Ở tình huống bà cho cháu đi ăn rong ở nơi công cộng, trong khi hai bà cháu đang rất vui vẻ trò chuyện cùng đôi vợ chồng trung tuổi. Đấy, ông này quét vôi này, đấy, xong rồi vẽ mặt lớn này.
Cái gối gối bông này để cho các cháu này. Khi người con dâu vừa xuất hiện đã lập tức tỏ vẻ quát tháo.
Nên con phải ăn nhá. Con nói với mẹ bao nhiêu lần rồi, sao mẹ cứ áp dụng cái cách dạy cổ hủ vào.
Con thế. Con buồn cười nhỉ? Suốt ngày cho cháu đi ăn xong. Cổ hủ thế nào?

Người đàn ông vẫn dí dỏm bông đùa để giảm bớt sự căng thẳng cho cả hai bên.
Của mẹ như này đâu. Ngày nào cũng đi rong ruổi như này ông ạ. Biết rồi nhưng mà bây giờ còn ai cho.

con đứng lên đi về với mẹ đi
không hỏi bà nội nó đứng lại
Người con dâu vẫn tỏ rõ thái độ căng thẳng và thậm chí là đòi lôi đứa trẻ đi cho Bà nội chiều con quá bây giờ con hư đúng không? Liệu con có về mẹ không?
Dù nó đã bật khóc.
Đang nói chuyện với ông hay.
Đấy. Con đứng lên đi về mẹ nhanh, đứng lên. Cô đừng có mấy. Đau tay, đau tay.
Đi về mẹ, mẹ đánh đấy.
Dẫn về, bà về. Nhanh.
Mà.
Mặc cho cô con dâu ra sức kể xấu mẹ chồng, người đàn ông vẫn nhẹ nhàng đưa ra những ý kiến đỡ lời.
rất nhiều lần rồi
Không bùng phát thêm. Biết rồi, tâm trạng này chú biết. Cháu nói với mẹ chồng cháu rất nhiều lần rồi, nhưng mà bà lúc nào cũng dẫn cháu đi như này. Không, cái đó là nó về cái bình tĩnh.
Đấy, cứ động một tí là nó nói mình, mà trong khi mình vất vả chứ mình thích đi chơi như các bác đây này.
Cái hiện tượng là bà với con là nói trước trẻ con thì không nên nói như vậy. Và yêu cháu. Thế có.
Phương pháp sẽ có phương pháp. Ông đang nói chuyện, ông sẽ truyền lửa, hôm nay nó sẽ thay đổi. Con ra đây mà vậy. Tí. Hôm nay là về Mẹ đánh đấy, con theo bà nội là mẹ đánh đấy. Không, không nên nói thế cho bạn. Con cứ ra đây mà nhá. Để trẻ thơ đừng làm các.
Chẳng có gì trước mặt đâu.
Đứng lên. Cô cứ về đi, cô cứ để đấy cho nó với tôi. Mẹ để nguyên để con dạy con mẹ để nguyên đi.

đưa ra đây bà
Đứng lên.